Viên, hơn 106.500 học viên cao học và hơn 14.600 nghiên cứu sinh. Kết quả kiểm định chất lượng tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2018, cả nước có 124 trường đại học được đánh giá ngoài, chiếm 51,9% trong tổng số các trường đại học. Trong đó 117 trường đại học được công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng. Để nâng cao chất lượng giáo dục đại học, năm học 2018-2019, Bộ Giáo dục và Đào tạo tăng cường công tác tự đánh giá, đánh giá ngoài để cải tiến nâng cao chất lượng trên nguyên tắc tôn trọng tính độc lập của các tổ chức kiểm định. Mục tiêu đến hết năm 2018, 50% số cơ sở giáo dục đại học được kiểm định. Cũng về vấn đề giáo dục, trên báo Thanh Niên đăng tải bài viết xử lý nghiêm vi phạm quyền chọn sách giáo khoa của học sinh. Trước nhiều thông tin trái chiều về việc có nhiều bộ sách giáo khoa và cơ chế vận hành, đại diện Vụ Giáo dục Trung học, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã trao đổi với báo Thanh Niên về quan điểm và chủ trương thực hiện.

năm mươi số cơ sở giáo dục đại học được kiểm định

Còn mang tính áp đặt. Còn trên báo Hà Nội Mới số ra hôm nay có bài viết Ngăn chặn thảm họa kháng thuốc, làm gì và bắt đầu từ đâu?
Các nhà khoa học Australia vừa đưa ra cảnh báo về một loại siêu vi khuẩn kháng mọi loại kháng sinh với tên khoa học là Staphylococcus epidermidis, tụ cầu da.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã xếp Việt Nam vào danh sách quốc gia có tỷ lệ kháng thuốc cao nhất thế giới.
Và ngoài tụ cầu ra còn xuất hiện nhiều loại siêu vi khuẩn nguy hiểm hơn, có thể kháng tất cả các loại thuốc.
Vấn đề đặt ra hiện nay là cần phải làm gì và bắt đầu từ đâu để ngăn chặn thảm họa kháng thuốc.
các nhà khoa học australia vừa đưa ra cảnh báo về một loại siêu vi khuẩn kháng sinh với tên khoa học là staphylococcus epidermidis tụ cầu da